Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, với ba tội danh bắt giữ người trái pháp luật, tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng và giết người.
Nguyễn Văn Vương sinh năm 1990, trú tại xã Vĩnh Phước A, huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gò Quao khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Nạn nhân trong vụ án này là Trần Thị Em, sinh năm 1955, lại chính là mẹ vợ của bị can.
Tại cơ quan công an, Vương khai nhận do mâu thuẫn và ghen tuông với vợ là chị Phạm Thị Kiều nên Vương đánh chị Kiều gây thương tích.
Tức giận, chị Kiều dẫn hai con bỏ trốn, đồng thời gửi đơn đến Tòa án Nhân dân huyện Gò Quao xin ly hôn.
Sau khi tìm kiếm nhiều nơi nhưng không gặp được vợ nên Vương nghĩ ra cách sẽ khống chế mẹ vợ để chỉ ra nơi ở của vợ mình.
Vương đặt mua trên mạng xã hội một khẩu súng ngắn và 16 viên đạn.
Đến khoảng chiều tối ngày 9 tháng 4 năm 2022, lợi dụng lúc bà.
Em ở nhà một mình, Vương vào nhà, dùng súng bắt giữ bà em rồi lấy băng keo trói lại, nhốt trong nhà, buộc bà em phải điện thoại gọi chị Kiều về nhà, nếu không sẽ giết chết.
Đến khoảng 1 giờ sáng ngày 10 tháng 4, nhận được tin báo, Công an tỉnh Kiên Giang đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát cơ động phối hợp cùng với Công an huyện Gò Quao đến nhà giải cứu nạn nhân.
Lúc này Vương liền nổ ba phát súng, dọa sẽ giết bà em rồi trốn lên trần nhà.
Đến trưa cùng ngày, lợi dụng sơ hở nên bà em trốn thoát được ra ngoài.
Được người nhà thuyết phục nên Vương ném súng ra ngoài và bị công an khống chế bắt giữ ngay sau đó.